Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những kỷ vật trong chiến tranh vẫn còn sống mãi với thời gian.
Mỗi kỷ vật lại hàm chứa trong đó một câu chuyện cảm động về một thời chiến đấu đầy gian nan vất.
Vả và cả sự hy sinh anh dũng của các chiến sĩ cách mạng. Trân quý những giá trị lịch sử ấy.
Thượng tá Công an Đào Hà đã dày công tìm kiếm và sưu tầm những kỷ vật chiến tranh với mong.
Muốn nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ và cũng là để lại cho thế hệ sau thông điệp không.
Được lãng quên những năm tháng chiến tranh đau thương mà hào hùng của dân tộc.
Ông Đào Hà sinh ra và lớn lên trên quê hương Đan Phượng anh hùng. Ông từng công tác trong lực.
Lượng Công an Nhân dân, giảng viên tại Học viện An ninh, rồi công tác tại Công an thành phố Hà Nội.
Cho đến ngày về hưu. Ông đã gắn bó và bắt đầu sưu tầm các hiện vật chiến tranh như một cái duyên.
Một định mệnh khó cưỡng. Tôi lúc đầu tôi không nghĩ đến cái chuyện sưu tầm này.
Chỉ sưu tầm các cái về sách vở để đọc thôi. Nhưng khi tình cờ một hôm thì tôi gặp được một danh.
Nhân của xứ Đoài là ông họa sĩ Phan Kế An. Thì tôi thấy người Đan Mạch người ta muốn mua một cái.
Hiện vật chiến tranh thời Pháp của họa sĩ Phan Kế An. Thế là từ đấy giờ đi tôi mới thấy bảo ồ.
Người nước ngoài đấy, người ta còn sưu tầm chiến tranh để họ mang về nước.
Vậy mình ở trong nước đây còn rất nhiều. Thế là từ đấy giờ đi tôi cứ có nương là tôi đi mua. Nhất là.
Thời gian sắp về nghỉ hưu đấy thì tôi thấy trong Hà Đông có cái chợ đồ cổ. Thì giờ đấy rất nhiều cái.
Hiện vật chiến tranh. Thế là tôi vào mua và những người ở đấy họ biết tôi hay mua đồ chiến tranh.
Thế là họ kéo tôi lại, thế là tôi mua, tôi mang về. Và từ đấy dần dần thì nó cứ nhiều dần này.
Sau vài năm đi khắp cả nước, sang cả Lào, Campuchia, sưu tầm hiện vật chiến tranh.
Ông có được một bộ sưu tập hiện vật chiến tranh có lẽ lớn nhất miền Bắc. Có bao nhiêu tiền dành
Dụm được, ông dùng để mua những hiện vật thời chiến tranh. Ông Hà chia sẻ, nhiều người có thể nghĩ.
Ông Khùng. Nhưng có ai biết, khi thời gian trôi đi.
Con người có thể vô tình không để ý đến những thứ xưa cũ nữa, nhưng đối với việc sưu tầm hiện.
Vật chiến tranh thì khác. Đây là sự thật, sự thật về quá khứ bi hùng của những cuộc chiến tranh, là.
Cái thật về đời sống của các liệt sĩ. Nó là minh chứng, một minh chứng lịch sử hào hùng của dân.
Tộc qua các cuộc chiến tranh chống Pháp, chống Mỹ. Sau nhiều năm sưu tầm, nhiều đồ ông được cho.
Nhưng có nhiều đồ phải mất rất nhiều tiền để mua lại. Nhiều người biết ông thích sưu tầm.
Họ lại mang di vật của người thân đến tặng, gửi ông Hà giữ hộ.
Không phải riêng mình mà nhiều người rất nhiều. Và xem trên truyền hình báo chí đấy thì nhiều các bác cựu chiến.
Binh mình kính nể luôn. Có bác mua cặp tên lửa xăm hai đấy, ở Thái Bình hay gì đấy. Rồi các cái chú Điệp.
Của Nam Hà các thứ cũng lên đây hết rồi. Và mình thấy rằng là ở cái này nếu ở đâu họ bán, nhất là họ bán.
Đến đây hoặc họ tặng cho mình thì mình phải giữ. Và mình nghĩ rằng nếu mà có một cái ý tưởng.
Một cái thú chơi, một cái niềm đam mê và có một cái ý thức giáo dục truyền thống thì mình cứ nên mua.
Thì chắc chắn thì sau này nó sẽ nhiều hơn và mình mới có để mà tặng các cái bảo tàng.
Chứng kiến không gian chứa hiện vật chiến tranh mà ông Hà dày công sưu tầm, nhiều người sẽ không khỏi.
Bất ngờ. Những chiếc bi đông, ango, vỏ đạn, ống nhòm, máy hữu tuyến từ thời kháng chiến vẫn lặng im.
Nằm đó, lưu giữ những ký ức của một thời hoa lửa hào hùng. Trong cái khu vực của mình đang đứng đây.
Thì có tổng số nó khoảng khoảng 6.000 hiện vật chiến tranh. Qua các thời kỳ có những các cái cổ vật rất.
Quý từ thời quân của Hai Bà Trưng mình mua được ở dưới sông Hồng người ta vớt. Có một số thời kháng.
Chiến chống Pháp rất quý, rất hiếm và đặc biệt là thời chống Mỹ thì nhiều nhất. Nó gồm có tất.
Cả các cái dụng cụ phục vụ người chiến sĩ đấy, với số lượng các binh chủng. Thế thì mình.
Thấy rằng các cái kỷ vật chiến tranh đây thì mình mỗi người có một cái thú chơi riêng. Nhưng mình thấy.
Góc độ văn học nghệ thuật ấy, mà mình thấy có nhiều hiện vật chiến tranh này mà trưng bày ra nó cũng.
Là một bức tranh đẹp. Trong số các hiện vật, có những món đồ được ông Đào Văn Hà dành sự.
Trân quý hơn cả. Nói như vậy, bởi đó là những đồ vật của các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh trong công cuộc.
Bảo vệ Tổ quốc. Chắc hẳn rằng những kỷ vật, những câu chuyện, kỷ niệm, hiện vật và anh linh của các
Anh hùng liệt sĩ sẽ sống mãi, nhất là khi chúng ta biết lưu giữ những kỷ vật và trân trọng quá khứ.
Thế thì mình thu thập được là như thế này, là hàng xóm nhà mình có một ông cũng.
Tên là Cường, thì ông là đồng đội với ông kia, thì hai ông mới đổi mũ cho nhau. Thì trong đêm hôm.
Đó thì lái xe đường Trường Sơn thì bom nó đánh trúng đầu ông, chết gục trên cabin. Thì cái.
Mũ của tại đây đấy thì chính là của cái ông liệt sĩ Nguyễn Văn Cường. Đấy. Nhưng sau này ông ấy giữ rất.
Lâu năm rồi, xong ông có các người con ở Úc, ông cứ sang Úc thì ông sợ mất và sợ hư thì ông thấy.
Mình sưu tập chiến tranh, ông mới nhờ mình giữ hộ. Đó là kỷ vật của ông Nguyễn Văn Cường liệt sĩ.
Người Vũ Thư Thái Bình. Mình đang mà nghĩ xem nếu gia đình mà mình biết được ấy.
Chắc chắn sẽ tìm được thì trả lại cho họ.
Có dịp tới thăm nơi lưu giữ những kỷ vật thời chiến của ông Hà, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trần Mạnh Hiến không khỏi xúc động khi được ngắm nhìn lại những đồ vật thân thuộc này. Từng chiến.
Đấu ở hai mặt trận khốc liệt là Quảng Trị và đường 9 Nam Lào. Hơn ai hết, người cựu chiến binh này.
Hiểu rõ về giá trị của những kỷ vật đã theo mình suốt những năm tháng chiến tranh.
Khốc liệt. Chiến tranh lùi xa quá lâu rồi. Rất cảm động nhưng cũng hết sức sâu sắc.
Là vì chiến tranh đã lùi ra, lùi quá xa rồi. Thế nhưng tất cả những cái gì nó khi mà mình xem.
Mình tham quan thì mình thấy nó trỗi dậy tất cả những cái kỷ niệm, những cái ký ức của mình.
Từ cái mũ cối đến cái bi đông nước, thế rồi cho đến cái ống nhòm, có thể nói là vân vân vân vân.
Hàng loạt những cái kỷ vật chiến tranh mà làm cho mình cảm thấy nó bồi hồi, nó xúc động. Và có thể.
Nói rằng là có lẽ cái nơi này cần phải được giữ gìn, được tôn tạo, và nếu như có điều kiện.
Thì trở thành những nơi mà bảo tàng để mà giáo dục truyền thống cho các cái thế hệ sau.
Có nhiều bộ đội lắm, có khi hàng xóm đây người ta đi bộ đội, có người ở xa lắm, có người trong xã.
Thì họ đến đây chơi đây, họ là cựu chiến binh. Thì họ bảo tôi giữ ở nhà đấy, thì thấy anh sưu tầm đấy.
Thì tôi đến tặng anh. Có cả tiến sĩ giáo sư Phan Huy Dục chẳng hạn cũng thế, đến tặng. Thế thì.
Mình cũng bảo thế bác thích cái gì, anh thích cái gì thì mình cố gắng, ví dụ họ thích cái đài Ba Băng.
Thì mình mua tặng nhà họ. Rất nhiều người thân của các liệt sĩ khi đến đây cũng không kìm được.
Nước mắt khi chứng kiến những kỷ vật này, họ như được hiểu thêm về cuộc đời chiến đấu và anh dũng hy sinh của cha anh mình.
Thật sự mà nói, hôm nay có mặt ở đây thì tôi rất là xúc động, bởi vì là đây là cái nơi mà lưu trữ rất nhiều.
Xúc động vì nhà cũng có anh liệt sĩ mà. Tôi thấy là đây là một cái nơi mà lưu giữ rất nhiều.

Mà cũng phải rất cảm ơn Đào Hà đã là người mà tiếp nhận cũng như sưu tầm và lưu giữ tại đây những.
Kỷ niệm đấy của thời chiến tranh chống Mỹ. Tôi là những người cũng sống được qua hai cuộc chiến tranh.
Chống Pháp và chống Mỹ thì tôi thấy rằng là một cái nơi này là cái nơi mà tôi thấy rất là đặc.
Biệt, con người rất đặc biệt và những cái kỷ vật này cũng rất đặc biệt đối với tôi. Bởi vì là.
Anh nhà mình hy sinh á, thì khi mà các cái kỷ vật lưu giữ lại chỉ có những cái gì trên người.
Vì là khi trên người còn cái gì đó thì sẽ được thôi.
Chứ còn những cái kỷ vật của anh để mà có tên có tuổi để gia đình được nhận, được xem, được nhìn thấy như thế này thì thực sự là chưa có may mắn đó.
Nhưng hôm nay thật sự mà nói là rất cảm ơn chương trình và cảm ơn gia đình của Đào Hà.
Đã tạo ra một cái không gian như thế này để chúng tôi được chiêm nghiệm, được nhận, được nhìn lại những cái kỷ vật này.
Với hàng ngàn hiện vật đã sưu tầm và lưu giữ được.
Ông vẫn thường xuyên gửi tặng và trưng bày tại các địa điểm tổ chức chuyên đề về chiến tranh và những kỷ vật thời chiến.
Ông Hà luôn mong rằng.
Với việc làm nhỏ bé của mình.
Có thể giúp cho thế hệ trẻ ít nhất là biết tên gọi, công dụng của từng kỷ vật.
Quan trọng hơn, sẽ góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, yêu lịch sử hào hùng, đấu tranh giữ nước của cha ông ta.
Mình có tặng 5 hiện vật cho mình không đi được cho bảo tàng Điện Biên Phủ, toàn đồ quân đội Pháp.
Thế còn khu di tích Hoản Hồ không nhớ nữa.
Không nhớ bao nhiêu.
Riêng trung tâm văn hóa ở 30 Nguyễn Phong Sắc, Cầu Giấy thì có trung tâm văn hóa có xuống đây, các đồng chí lãnh đạo quận có xuống đây thì mình bảo tặng thoải mái.
Thì hình như đâu khoảng 30 gì đấy, hiện vật gì đấy.
Không nhớ, ngoài họ có ghi tên.
Và bây giờ ở đâu mà cần đến đây mình cũng tặng.
Nếu ở đó họ xây cái bảo tàng của quê chẳng hạn.
Ví dụ ở Quốc Oai họ mình đến tham quan họ mới thích lắm, mình bảo các bác ra đây cháu tặng.
Quá ý nghĩa.
Bởi vì cái ý nghĩa thứ nhất là một cái ý nghĩa bảo tồn, cái ý nghĩa thứ hai là giáo dục cái truyền thống của ông cha chúng ta trong cái cuộc kháng chiến thần thánh của Tổ quốc.
Mà chúng ta không phải chỉ qua một cuộc chiến tranh mà qua đến ba cuộc chiến tranh.
Chiến tranh chống Pháp, chiến tranh chống Mỹ, rồi lại tiếp tục chiến tranh biên giới.
Ba cuộc chiến tranh ấy chúng ta không biết bao nhiêu kỷ niệm đẹp.
Hy sinh của các cái thế hệ là vô cùng lớn lao.
Vậy tất cả những kỷ niệm này tuy là chuẩn bị được đấy, góp được.
Nhưng mà cũng chưa tương xứng với lại những cái hy sinh, cái xương máu của các cái thế hệ chúng ta đi trước.
Nhưng mình cái nhất là để lại cái thế hệ sau biết được cái cuộc kháng chiến của thế hệ trước, của ông cha.
Đến đây họ thấy vào đây đúng là chiến tranh thật.
Đồ vật chiến tranh thật.
Và nếu nói vào một tầm lớn hơn, rộng hơn, đó là người nước ngoài họ đến đây.
Người Mỹ, người Úc, người Nhật họ đến đây.
Họ bảo ở Việt Nam là đây, chiến tranh ở đây.
Và thông qua đó là cái giáo dục truyền thống cho thế hệ sau biết thế nào chiến tranh.
Chứ các cháu đến đây bảo không biết cái này là cái gì, cứ phải nói mình giải thích.
Cái này là cái ango, cái này là cactus, vân vân.
Cái mục đích chính này, sau này ai cũng phải trở về với đất.
Thì nếu mà con mình nó thích, con mình nó thích lắm thì nó sẽ giữ.
Còn nếu không có thì mình tặng cho các.
Cái bảo tàng. Có thể thấy, những kỷ vật thời chiến không chỉ là ký ức về một thời hoa lửa của dân tộc.
Mà còn là hiện vật sống động để giáo dục thế hệ trẻ về lịch sử dân tộc.
Về giá trị của.
Hòa bình. Và công việc thầm lặng của những người như ông Đào Hà.
Đã góp phần tái hiện lại một góc nhỏ chiến tranh.
Để thế hệ hôm nay và mai sau trân trọng gìn giữ nền độc lập, hòa bình của dân tộc.